Văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản cung cấp thông tin cho các cơ quan báo chí liên quan đến việc ngăn chặn giao dịch tài sản của ông Trịnh Quang Trí, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Đắk Lắk và một số cá nhân của trung tâm này.
Theo Văn phòng đăng ký đất đai Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Đắk Lắk, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã có văn bản đề nghị đơn vị cung cấp thông tin liên quan đến tài sản bất động sản của Giám đốc CDC tỉnh Đắk Lắk và một số thuộc cấp. Hiện Văn phòng đăng ký đất đai đang kiểm tra, rà soát để tổng hợp cung cấp thông tin tài liệu liên quan cho cơ quan cảnh sát điều tra trước ngày 10 tháng 3 năm 2022.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cũng đề nghị các tổ chức tín dụng tại Đắk Lắk tạm dừng ngay các giao dịch rút tiền, chuyển tiền, giao dịch phát sinh nợ đối với tài khoản của ông Trịnh Quang Trí. Đồng thời thực hiện việc sao kê các giao dịch của ông Trí phát sinh từ ngày 1 tháng 1 năm 2020 đến nay để cơ quan điều tra có căn cứ ra lệnh phong tỏa tài khoản của giám đốc CDC Đắk Lắk.
Được biết, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang điều tra vụ việc có dấu hiệu vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra vào năm 2021 tại CDC Đắk Lắk liên quan đến việc mua sắm kit test của công ty cổ phần công nghệ Việt Á.